Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 ngày 13 tháng 11 của Bộ Y tế cho biết.
Tính từ 16 h ngày 12 tháng 11 đến 16 h ngày 13 tháng 11 trên hệ thống quản lý quốc gia ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 8.497 ca nhiễm mới, trong đó có 16 ca nhập cảnh và 8.481 ca ghi nhận ở trong nước.
Như vậy là giảm 495 ca so với ngày trước đó.
Tại 57 tỉnh thành phố có 3.940 ca cộng đồng.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.018.376 ca nhiễm.
Trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay thì có 855.237 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 97 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là hơn 64 triệu liều và tiêm mũi 2 là hơn 33 triệu liều.
Xin được chuyển sang.
Tin tức an ninh trật tự.